Nam nói riêng. Các vấn đề liên quan đến an ninh phi truyền thống cũng đã được nhiều nhà khoa học quan tâm.
Nghiên cứu và thảo luận tại các diễn đàn quốc tế.
Để quý vị nhìn nhận rõ hơn về các thách thức an ninh phi truyền thống.
Trong chương trình luận đàm hôm nay, chúng tôi mong muốn cung cấp thêm những phân tích về chủ đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn theo dõi tổng hợp sau đây của chúng tôi.
Bắt đầu được nói đến vào những năm.
80 của thế kỷ 20, sử dụng nhiều trong thập niên đầu của thế kỷ 21.
An ninh phi truyền thống trở thành một thuật ngữ phổ biến trong các hội nghị.
Diễn đàn khu vực quốc tế, hợp tác song phương, đa phương giữa các quốc gia.
Các tổ chức cũng như các chủ đề khác trong quan hệ quốc tế đương đại.
Tuy nhiên, trên thế giới hiện nay có khá nhiều cách hiểu, quan niệm về an ninh phi truyền thống.
Theo các nhà nghiên cứu trên thế giới hiện nay.
Quan niệm mối đe dọa an ninh phi truyền thống được nhìn nhận như là những thách thức.
Đối với sự tồn vong và thịnh vượng của các quốc gia, dân tộc xuất hiện chủ yếu trong các nguồn phi quân sự.
Chẳng hạn như thay đổi khí hậu, suy thoái môi trường xuyên biên giới.
Các nguồn tài nguyên cạn kiệt, bệnh truyền nhiễm, thiên tai, di cư bất hợp pháp.
Tình trạng thiếu lương thực, buôn lậu, buôn bán ma túy và các hình thức khác của các tội phạm xuyên quốc gia.
Đối với Việt Nam, trước Đại hội 9, Đảng ta tuy chưa chính thức sử dụng khái niệm an ninh phi truyền thống.
Trong văn kiện chính trị, nhưng đã từng chỉ ra những dấu hiệu, những vấn đề của an ninh phi truyền thống.
Phải đến Đại hội 11, khái niệm an ninh phi truyền thống mới chính thức được sử dụng với các vấn đề được chỉ ra.
Như chống khủng bố, bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu, hạn chế bùng nổ dân số.
Phòng ngừa và hạn chế dịch bệnh hiểm nghèo.
Tới đại hội 12, an ninh phi truyền thống được đặt bên cạnh an ninh truyền thống.
Chỉ ra một số vấn đề toàn cầu như an ninh tài chính, an ninh năng lượng.
An ninh nguồn nước, an ninh lương thực, biến đổi khí hậu, thiên tai, dịch bệnh, an ninh mạng.
Xung đột sắc tộc, tôn giáo, khủng bố, đồng thời có lưu ý đến các hình thái chiến tranh kiểu mới.
Với hàm ý khả năng chuyển hóa giữa an ninh phi truyền thống và an ninh truyền thống.
Nhận diện các thách thức an ninh phi truyền thống trong giai đoạn hiện nay là một công việc quan trọng.
Nhằm chủ động, sẵn sàng và ứng phó hiệu quả trước mối đe dọa này.
Vâng, có thể nói là chưa bao giờ các quốc gia phải đối phó với nhiều hiểm họa, thách thức như hiện nay.
Trong đó, thách thức an ninh phi truyền thống đang trở thành một trong những mối thách thức gay gắt nhất, không thể xem thường.
Hôm nay chúng tôi có mời tới trường quay hai vị khách mời để bàn luận về vấn đề này.
Xin trân trọng giới thiệu Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Ngọc, nguyên Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân.
Tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, nguyên trưởng phòng nghiên cứu kinh tế, Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Xã hội Hà Nội.
Vâng, xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia trong chương trình luận đàm của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước hết là chúng ta có thể là làm rõ hơn cái khái niệm về an ninh phi truyền thống và an ninh truyền thống nó khác nhau như thế nào.
Xin mời Trung tướng Nguyễn Văn Ngọc.
Nói về sự khác nhau giữa hai thuật ngữ này thì cũng có rất nhiều cách giải thích.
Nhưng theo chúng tôi thì.
Nó có cái điểm chung là cả an ninh truyền thống và an ninh phi truyền thống thì nó đều chung một cái mục tiêu là nói về cái lĩnh vực an ninh của một quốc gia hoặc là của nhân loại.
Tuy nhiên thì cái an ninh truyền thống mà chúng ta hiểu từ trước đến giờ thì nó dựa đến hai cái yếu tố chính.
Đó là nói về những cái mối.
Thách thức mà xuất phát từ cái ý thức hệ và cái thách thức từ cái xung đột quân sự.
Thế còn cái an ninh phi truyền thống thì nó không chỉ có như vậy mà cái nội hàm của nó thì nó rộng mở hơn rất nhiều.
Nó là những yếu tố mà từ tự nhiên đấy, hoặc là do con người gây ra, hoặc là giữa do cả con người và tự nhiên cùng gây ra. Tôi.
Nói như là do con người gây ra thì vấn đề như là tội phạm khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm có tổ chức, thì đấy là những yếu tố, những cái thách thức mà do con người gây ra.
Hoặc là có những cái thách thức thì từ tự nhiên thôi.
Ví dụ như là những cái thảm họa về sóng thần, đại dịch chẳng hạn.
Hoặc như là những cái động đất.
Hoặc là những cái biến đổi khí hậu thì hoàn toàn là do tự nhiên gây ra.
Nhưng mà cũng có những cái thách thức nó để đến kết hợp cả do con người và tự nhiên cùng gây.
Thì đấy là một cái điểm mà chúng tôi thấy nó khác.
Xin tiến sĩ Nguyễn Minh Phong có thể bổ sung thêm cái quan điểm của ông về cái vấn đề này.
Có thể nói là giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Ngọc đã nói khá đầy đủ.
Ở đây chúng tôi chỉ muốn bổ sung một cái ý.
An ninh phi truyền thống nó là phi quốc gia.
Nếu không nói là nó xuyên quốc gia.
Nó phi chính phủ.
Và đặc biệt là nó phi chính trị.
Và nó cũng phi quân sự.
Nhưng hơn nữa là cái nội hàm của nó cực kỳ đa dạng.
Nó gắn không chỉ là với các cái yếu tố mà do con người gây ra mà còn yếu tố cả thiên nhiên gây ra.
Và đồng thời nó không chỉ là con người mà còn tất cả tới môi trường.
Nó gắn với cả yếu tố kinh tế.
Và nó gắn với cả những cái yếu tố mà có thể nói là xuyên thời gian.
Và hơn nữa đó là những cái mối đe dọa này nó không phải giải quyết một lần là hết.
Một cuộc gọi là đánh nhau mang tính chất gọi là xâm lược lẫn nhau đó.
Có thể kết thúc sau một thời gian.
Nhưng mà những cái an ninh phi truyền thống này nó kéo dài mãi.
Thậm chí là nó ngày càng gia tăng.
Và nó không có điểm dừng.
Nhất là những cái thách thức liên quan tới tự nhiên.
Đấy là những điểm tôi muốn lưu ý.
Và chúng tôi cũng muốn nêu thêm một điểm nữa là ngay cả khái niệm về an ninh phi truyền thống ấy.
Nó cũng chỉ mới xuất hiện trên dưới khoảng 3 thập kỷ nay.
Và cho đến nay ở giữa các quốc gia nó cũng chưa thống nhất.
Mỗi quốc gia nó có những cái quan niệm khác nhau.
Và mình có thể chia thành hai nhóm. Một.
Nhóm nó cho rằng là an ninh phi truyền thống là đối lập với cả an ninh truyền thống.
Nhưng mà có một cái nhóm quan niệm khác thì là nó không đối lập hoàn toàn.
Mà nó có một cái sự gọi là.
Và thậm chí nó có một cái sự xâm lấn lẫn nhau.
Thế thì chúng tôi cũng cho rằng là có lẽ cái khái niệm sau đó nó đúng đắn hơn.
Bởi vì có.
Nói như giáo sư Ngọc có nói đấy.
Là nó cùng đe dọa an ninh quốc gia.
Nhưng mà cái cách thức đe dọa nó khác nhau.
Cái tính chất đe dọa nó cũng khác nhau.
Thưa Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Ngọc.
Ông có thể nói rõ hơn là vì sao cái nhận thức và cái xác định về cái phạm trù này.
Hiện tại nó vẫn còn đa dạng.
Nó vẫn chưa thống nhất với nhau.
Vấn đề này thì không chỉ giới nghiên cứu ở trong nước.
Và cả quốc tế thì chúng tôi nghiên cứu thấy là cũng còn đang rất nhiều cái tranh cãi về cái quan điểm.
Đặc biệt về cái giới hạn của cái vấn đề an ninh phi truyền thống nó đến đâu.
Thế thì cái này chúng tôi cho rằng là nó khác nhau đó là vì.
Do cái cách tiếp cận của những người nghiên cứu.
Mỗi người nghiên cứu ở một góc độ nhất định.
Và mỗi một quốc gia nghiên cứu ở một cái góc độ nhất định thì nó cũng có những cái điểm mà không tương đồng được.
Do cái nhận thức đấy là một phần.
Nhưng phần khác nữa ở trên phương diện bình diện chung và quốc tế thì chúng tôi thấy này này.
Khi một cái quốc gia người ta xác định như vậy là đâu là an ninh truyền thống và an ninh phi truyền thống.
Thì nó còn có vấn đề nó phụ thuộc vào cái đường lối.
Chính trị của mỗi nước.
Cái việc xác định cái lợi ích của mỗi nước là khác nhau.
Cái tiềm lực kinh tế của mỗi nước là khác nhau.
Cái vị thế quốc tế của mỗi nước trên thế giới là khác nhau.
Thì người ta xác định cái phạm vi, cái giới hạn của cái an ninh truyền thống hoặc là an ninh phi truyền thống là nó cũng khác nhau.
Tôi chẳng hạn như nước Mỹ là một nước có một cái tiềm lực kinh tế số 1 thế giới hiện nay.
Và họ hiện nay ngoài đất nước Mỹ ra.
Thì họ còn có những cái cơ sở vật chất, những cái căn cứ quân sự.
Hàng nghìn cái căn cứ quân sự và cái đại diện của họ ở trên thế giới.
Và như vậy thì họ xác định những nguy cơ đe dọa những cái mục tiêu đó của họ là khác với chúng ta.
Khi chúng ta không có một cái cơ sở nào ở nước ngoài cả.
Và cái tiềm lực kinh tế của họ họ mạnh.
Cho nên họ có thể đặt ra những cái điều kiện, họ có cái cơ sở vật chất để họ đáp ứng và ứng phó.
Với cái nguy cơ nó khác chúng ta.
Và họ cũng xác định đồng minh rồi những lợi ích của họ.
Nó cũng khác chúng ta rất nhiều.
Thế do đó là cái phạm vi về xác định về an ninh phi truyền thống với nước Mỹ là nó khác.
Nó khác xa chúng ta rất nhiều và cũng như là khác khác rất nhiều.
Thì đấy, theo chúng tôi thì nó là vấn đề gốc nó ở chỗ đấy.
Xin các vị khách cho biết là cái phạm trù này nó xuất hiện hoặc nó được dùng chính thức ở Việt Nam từ bao giờ?
Về vấn đề này thì.
Ở Việt Nam thì trong cái văn bản chính thức thì chúng ta dùng những thuật ngữ này vào trong cái văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 11.
Chúng tôi nhớ là lần đầu tiên được dùng chính thức.
Và tiếp sau đó thì trong cái văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 thì cũng được cái thuật ngữ này được sử dụng.
Trong đó chúng ta có một cái câu là.
Sẵn sàng đối phó với các thách thức.

Ninh truyền thống và an ninh phi truyền thống.
Thì đấy là.
Nhưng thực ra trong giới nghiên cứu thì ở Việt Nam này chúng tôi được biết là đã có nhiều những nghiên cứu trước đó rồi.
Thế về mặt chính thức chúng ta công bố thì vào những cái văn kiện của Đại hội 11 và Đại hội 12 thôi.
Chứ còn trong thực tế thì đã nghiên cứu từ trước đó rồi.
Tôi cũng chia sẻ quan điểm này bởi vì chúng tôi có cái may mắn là qua rất nhiều viện nghiên cứu.
Viện Kinh tế Thế giới, Ủy ban xã hội ngày xưa đó.
từ năm tám mươi ba năm chín mươi sáu
96 thì hồi chúng tôi làm ở viện đó.
Chúng tôi đã đưa ra cái thuật ngữ này khi đánh giá về bối cảnh kinh tế quốc tế.
Đặc biệt là những cái thách thức khu vực cũng như là thách thức toàn cầu.
Thì đã đề cập đến vấn đề cái an ninh phi truyền thống.
Rõ ràng cho giới nghiên cứu thì sử dụng sớm hơn.
chúng tôi nghĩ rằng điều này là bình thường
Bởi vì nó phải bắt đầu từ giới nghiên cứu.
Nó mở rộng, nó lan tỏa và sau đó mới được khẳng định trong văn kiện chính thức.
Rõ ràng là chúng tôi cũng chia sẻ quan điểm với cả giáo sư Ngọc.
Là văn kiện chính thức trong ba kỳ đại hội gần đây mới được đưa vào.
Và thậm chí là đại hội 12 chúng ta đã có cả một cái cuốn gọi là tìm hiểu những thuật ngữ của đại hội 12.
Trong đó có giải thích thế nào là an ninh phi truyền thống.
Mối tương tác giữa an ninh truyền thống và an ninh phi truyền thống.
Và nếu như có thể đưa ra ví dụ càng cụ thể thì để cho mọi người có thể hiểu rõ hơn.
Xin mời tiến sĩ Nguyễn.
Chính cái sự chủ động hội nhập quốc tế.
Chính cái toàn cầu hóa cộng với sự phát triển của mạng xã hội, của internet và của những cái công nghệ hiện đại đó.
Nó là cái kênh, nó là công cụ, nó là truyền dẫn.
Cũng như là cái bối cảnh để nó thúc đẩy những vấn đề toàn cầu, những vấn đề mà an ninh phi truyền thống.
Tôi lấy ví dụ như là chỉ khi chúng ta mà thực hiện những cái cam kết hội nhập để mà có sự dịch chuyển lao động tự do.
Lúc đấy mới xuất hiện tình trạng di cư tự do trên toàn cầu.
Chứ nếu mà mỗi một nước đóng cửa và kiên quyết ngăn chặn thì không có vấn đề di cư trên toàn cầu.
Hay là những cái vấn đề nó liên quan tới vấn đề về buôn bán cũng thế.
Nếu mà không có những cái quá trình buôn bán tự do thì không thể có được những cái thách thức liên quan tới những cái vấn đề về hàng rào và các cái vấn đề về thương mại khác.
Thế còn là cái sự giao lưu, cái sự tương quan giữa an ninh truyền thống và truyền thống là rất rõ.
Tôi lấy ví dụ như là cùng là vấn đề về an ninh hàng không.
Thì trước đây là chúng ta chỉ chú ý tới vấn đề khủng bố và khủng bố bằng chất nổ.
Nhưng mà với sự phát triển của công nghệ hiện đại.
Của cái truyền thông, của cái mạng xã hội đó.
Thì nó xuất hiện một vấn đề về an ninh phi truyền thống.
Đó là người ta có thể tạo ra một cái hệ thống sập mạng.
Là nó cũng gây ra một cái cuộc khủng hoảng về hàng không.
Thậm chí đó để phá hoại một nền kinh tế.
Người ta không cần phải mang bom mìn đến phá hoại những cơ sở kinh tế.
Người ta chỉ cần làm sập hệ thống mạng điện thôi của một quốc gia đó.
Thông qua hệ thống mạng xã hội là lập tức cũng tạo ra một cuộc hoảng kinh tế.
An ninh truyền thống và an ninh phi truyền thống.
Thì nó có một cái mối tương tác rất là mạnh mẽ và gắn bó.
Trước hết có thể nói là thế này.
Là những cái mối đe dọa về an ninh truyền thống.
Và an ninh phi truyền thống.
Nó cùng tồn tại.
Đan xen nhau.
Rồi tác động lẫn nhau.
Và trong một điều kiện nhất định nào đó.
Nó có thể chuyển hóa cho nhau.
Tôi ví dụ.
Một cái ví dụ đơn giản như thế này.
Từ ngày mùng 3 tháng 7.
Thì như dư luận đều biết.
Là tàu Hải Dương 8 của Trung Quốc.
Cùng với những các cái hàng chục các tàu hộ tống khác.
Đã xâm phạm vùng biển của Việt Nam.
Tại bãi Tư Chính.
Đây là vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam chúng ta.
Thì có thể khẳng định.
Cái hành vi này của phía Trung Quốc.
Là họ đang xâm phạm cái chủ quyền.
Lãnh thổ của chúng ta.
Và rõ ràng nó là gì?
Hành vi xâm phạm đến cái an ninh truyền thống.
Phải khẳng định như vậy.
Nhưng mà mặt khác.
Thì cũng chính cái hành vi xâm nhập này.
Trái phép này của họ.
Thì nó cũng làm vấn đề lớn trong an ninh phi truyền thống.
Chẳng hạn nó đe dọa đến cái.
Lợi ích giao thương của chúng ta.
Mặt thứ hai nữa là.
Cái hành vi của.
Nhóm tàu của Trung Quốc.
Xâm nhập vào biển của chúng ta như vậy.
Thì nó đe dọa cái an ninh hàng hải.
Một cái nữa là gì?
Nó đe dọa.
Trực tiếp đến cái an ninh.
Năng lượng của chúng ta.
Làm cho cái khu vực này là bất ổn định.
Không ổn định.
Và cái ổn định này.
Nó không chỉ là ở dừng lại Việt Nam.
Mà nó lan tỏa cái ảnh hưởng không ổn định ra.
Các nước chung quanh của chúng ta.
Ở vùng ASEAN.
Và châu Á này.
Và ở đây thì nếu như chúng ta giả định.
Một ngày nào đó mà chúng ta không đấu tranh được.
Bằng các cái biện pháp tổng hợp.
Mà không đấu tranh để cho.
Phía Trung Quốc rút khỏi đây.
Mà lại họ có thể là mang cả.
Giàn khoan đến họ khoan dầu ở đây.
Thì chắc chắn một cái xung đột quân sự sẽ xảy ra.
Như vậy là nó sẽ chuyển hóa thành một cái.
Cái xung đột vũ trang.
Và như vậy là.
Sẽ có xuất hiện.
Cái an ninh phi truyền thống.
Nó đã được chuyển hóa từ cái an ninh truyền thống.
Rất là xin cảm ơn.
Cái phân tích rất là rõ của.
Và thưa quý vị và các bạn.
Việt Nam là một quốc gia đang phát triển.
Và ngày càng hội nhập với nền kinh tế thế giới.
Thuận lợi thì có rất nhiều.
Song cũng có nhiều nguy cơ.
Đe dọa an ninh của Việt Nam.
Đặc biệt là góc độ an ninh phi truyền thống.
Phóng sự sau đây sẽ làm rõ hơn.
Về những mối nguy cơ này đối với đất nước ta.
Việt Nam là quốc gia đang phát triển.
Có vị trí địa lý đặc thù.
Nằm trên giải khí hậu xích đạo.
Với bờ biển kéo dài dọc suốt chiều dài đất nước.
Nên chịu tác động rất nặng nề từ an ninh phi truyền thống.
Nhất là những mối hiểm họa từ thiên tai.
Sự biến đổi khí hậu.
Nước biển dâng cao.
Các loại dịch bệnh.
Cùng với đó, những vấn đề về buôn lậu.
Vận chuyển trái phép vũ khí.
Có tổ chức xuyên quốc gia, khủng bố, nhập cư và di cư trái pháp luật.
Nhiễm môi trường, tất cả đều đã và đang tác động mạnh mẽ đến an ninh của Việt Nam. Hiện nay trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Bên cạnh thời cơ thuận lợi.
Chúng ta cũng đang phải đối mặt với không ít thách thức.
Trong đó có thách thức từ an ninh phi truyền thống.
Trên các lĩnh vực kinh tế.
Văn hóa xã hội.
Quốc phòng an ninh.
Đặc biệt trong điều kiện bùng phát của công nghệ thông tin.
Đang xuất hiện một loại tội phạm mới rất nguy hiểm.
Đe dọa trực tiếp tới quốc phòng an ninh quốc gia.
Đó là tội phạm an ninh mạng.
Tội phạm công nghệ cao.
Thế giới đang hào hức.
Bước vào thời kỳ của cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư 4.
Với hy vọng nhân loại sẽ đạt được những thành tựu mới.
Đem đến cho con người cuộc sống tốt đẹp hơn.
Cuộc cách mạng này cũng đặt ra.
Những thách thức an ninh phi truyền thống.
Đối với mỗi quốc gia.
Nhất là với Việt Nam.
Một nước đang phát triển.
Còn nhiều khó khăn về kinh tế, xã hội, khoa học, công nghệ.
Cuộc đấu tranh với những nguy cơ.
Thách thức an ninh phi truyền thống.
Đang đòi hỏi phải có quan điểm.
Và cách tiếp cận mới.
Hợp tác đa phương.
Và sự nỗ lực chung của cả cộng đồng quốc tế.
Cùng những giải pháp và bước đi hài hòa.
Kết hợp giữa hợp tác quốc phòng an ninh.
Với kinh tế, chính trị, ngoại giao, pháp luật, khoa học kỹ thuật.
Nhằm giải quyết và ứng phó hiệu quả.
Với tác động của an ninh phi truyền thống.
Bảo vệ an ninh quốc gia.
Vâng, thì như là các quý vị đã xem các phóng sự vừa rồi.
Thì thấy rõ ràng là ở Việt Nam.
Cái vị trí địa chính trị của chúng ta.
Cũng đặt ra rất nhiều những cái vấn đề liên quan đến.
Không chỉ an ninh truyền thống.
Mà cũng là an ninh phi truyền thống nữa.
Thì xin các vị khách có thể nói rõ hơn.
Những cái thách thức mà đang đặt ra.
Nghiêm trọng đối với Việt Nam hiện nay là gì?
Những cái thách thức mà có thể nói là.
Đang ngày càng hiện hữu.
Và thậm chí ngày càng tác động sâu rộng.
Tới nền kinh tế của nước ta.
Đó là vấn đề biến đổi khí hậu.
Theo những cái dự báo mới nhất.
Của các nhà khoa học.
Kể cả của Nga cũng như là của thế giới đó.
Thì nếu với tốc độ hiện nay.
Có lẽ 50 năm nữa.
Tối đa là 100 năm nữa.
Thì 40% đồng bằng của Việt Nam.
Sẽ bị chìm dưới đáy biển.
Trong đó có đồng bằng sông Cửu Long.
Đô thị của Hồ Chí Minh.
Cũng sẽ bị chìm dưới biển.
Và nó không chỉ bị chìm biển.
Ở góc độ gọi là do nước biển dâng.
Mà nó còn bị chìm do sụt lún.
Chúng ta khai thác cái nước ngầm. Bên cạnh đấy nữa, chúng ta cũng đang bị sức ép.
Giữa những cái.
Vấn đề về ô nhiễm môi trường.
Do bàn tay con người tạo ra.
Và cũng như là do những cái quá trình sử dụng.
Các cái hoạt động sản xuất kinh doanh tạo ra.
Bên cạnh ấy nữa, chúng ta cũng đang bị đối diện.
Với những cái an ninh về mạng.
Có thể nói là cái an ninh về mạng.
Là một trong những cái vấn đề mà lớn.
Mà hiện đang đặt ra chúng ta.
Với hàng nghìn.
Thậm chí hàng chục nghìn những cuộc tấn công mạng.
Và gây tổn hại nhất định.
Tới cái kể cả về mặt.
Kể về mặt kinh tế.
Kể cả những vấn đề về mặt quốc gia khác.
Vấn đề mới.
Liên quan tới cái gọi là an ninh truyền thống.
Đó là vấn đề giá trị chuẩn quốc gia.
Hiện nay chúng ta cũng đang bị có những cái sự rối loạn nhất định.
Trong cái giá trị chuẩn quốc gia.
Khiến cho những cái định vị.
Về đúng sai.
Rồi những cái mà gọi là.
Là đảm bảo cái sự.
Đoàn kết xã hội.
Dường như cũng đang bị có sự lệch lạc méo mó.
Sự nhận diện những cái giá trị chuẩn đó.
Ở lớp trẻ cũng đang có những vấn đề.
Thậm chí nó gây nguy cơ tan vỡ.
Những gia đình truyền thống.
Gây nguy cơ làm cho cái tính chất cộng đồng.
Những cái truyền thống ngàn năm của dân tộc.
Ít nhiều cũng có cái sự đe dọa.
Trước những cái thách thức của vấn đề hội nhập.
Thách thức của những cái giá trị mà chúng ta.
Lấy từ bên ngoài.
Trong khi những giá trị truyền thống là đang bị xói mòn.
Góc độ của tôi là cái người trong ngành.
Thì chúng tôi lại nhận diện nó như thế này.
Chúng tôi tổng hợp là có khoảng.
Mà thách thức an ninh phi truyền thống.
Mà hiện nay nó đang.
Hiện hữu và nó đang.
Đe dọa mà chúng ta cần phải có.
Những cái giải pháp đối phó.
Thứ nhất là chúng tôi thấy là.
Những cái nguy cơ.
Từ cái mất ổn định về an ninh xã hội ở nước ta.
Những vấn đề về dân tộc.
Hiện nay đang cũng rất là phức tạp.
Rồi là những cái vấn đề về.
Ngay cái sự suy thoái của.
Nó vấn đề tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Thì đây là cái nguy cơ.
Cũng rất là cao.
Và cái điều này là trong các cái văn kiện của.
Đại hội Đảng 11, 12 chúng ta đều nói.
Nó có thể đe dọa đến cái.
Hệ thống chính trị của chúng ta.
Nguy cơ thứ hai nữa là chúng tôi thấy là.
Từ những cái nguy cơ.
Cái tranh chấp.
Và cái xung đột ở trên Biển Đông.
Đấy, như tôi vừa phân tích trên một cái vụ.
Ví dụ là tàu.
Hải Dương 8 của Trung Quốc.
Người ta xâm nhập.
Đấy thì nó cũng là một cái nguy cơ.
Vừa là an ninh truyền thống.
Và vừa là an ninh phi truyền thống.
Cái nhóm thứ ba.
Thì chúng tôi thấy nhận diện được.
Đó chính là cái.
Chủ nghĩa khủng bố.
Và các cái loại tội phạm.
Có tổ chức xuyên quốc gia.
Đấy là những nguy cơ có thật.
Nguy cơ thứ tư là chúng tôi muốn nói đến vấn đề là.
Không gian mạng.
Cái an ninh mạng như là.
Tiến sĩ Nguyễn Huy Phong đã nói.
Thì đây là một vấn đề mà rõ ràng.
Nó đang đe dọa chúng ta hàng ngày hàng giờ.
Và đây cũng là một vấn đề mà thế giới hiện nay.
Họ đang rất là quan tâm.
Một nguy cơ nữa là cái nhóm nguy cơ.
Xuất phát từ cái biến đổi khí hậu.
Mà vừa rồi thì.
Tiến sĩ Nguyễn Đình Phong đã phân tích rất là kỹ rồi.
Cái thách thức nữa.
Nó đến từ cái vấn đề là.
Cái bệnh dịch.
Đối với con người.
Và đối với vật nuôi.
Đối với cây trồng ở nước ta, chúng ta đã phải đối phó với cái này rất là khổ.
Một nguy cơ nữa là đó là.
An ninh lương thực.
Nước ta hiện nay là đang xuất khẩu gạo.
Thế nhưng mà.
Như chúng ta đã thấy là.
Đến năm.
hai nghìn ba mươi người ta dự báo là
Dân số chúng ta là.
Tăng lên khoảng 110 triệu người.
Lúc đó rõ ràng.
Là vấn đề lương thực là.
Rất là gay go.
Một nguy cơ nữa là từ an ninh năng lượng. Cuối cùng.
Thứ chín nữa.
Mà chúng tôi cho rằng là.
Đó là những khủng hoảng về tài chính của thế giới.
Và khủng hoảng về cái quản trị.
Cái ngân hàng của chúng ta.
Cái tình trạng mà ngân hàng.
Tội phạm ngân hàng.
Trong lĩnh vực ngân hàng là tăng lên.
Và cái việc nạn rửa tiền.
Nó cũng tăng lên.
Và nếu như ta không quản trị tốt vấn đề này.
Thì nó cũng gây ra những cái khủng hoảng kinh tế.
Ngay đất nước chúng ta. Qua các vị khách vừa nêu vừa rồi thì rõ ràng chúng ta thấy cái thách.
Và nguy cơ thì cũng rất lớn. Thế thì bây giờ cái mà tôi nghĩ là công chúng.
Mọi người đang quan tâm thì.
Chúng ta phải có những giải pháp gì?
Giải pháp về cơ bản.
Giải pháp về chiến lược như thế nào?
Để mà chúng ta có thể đối phó.
Ứng phó với những cái thách thức của nguy.
Và những cái nguy cơ.
Nó đang diễn ra.
Và sẽ diễn ra.
Theo quan điểm của chúng tôi thì.
Cái giải pháp cho nó thì nhiều.
Và tùy từng cái nguy cơ nó xuất hiện ở đâu đó.
Thì chúng ta có những giải pháp cụ thể. Nhưng trên bình diện chung thì chúng tôi theo quan niệm nghiên cứu của.
Nó có mấy cái việc sau đây.
Mà chúng ta cần phải tập trung làm.
Việc thứ nhất.
Là chúng tôi cho rằng là phải làm sao.
Đất nước chúng ta bằng mọi cách.
Chúng ta phải giữ được cái ổn định.
Và phát triển.
Và phát triển bền vững.
Hay nói nôm na là chúng ta phải làm sao.
Tập trung để.
Có những cái chính sách làm sao đó.
Làm cho cái cuộc sống của chúng ta.
Của người dân được ổn định.
Có chính sách an dân.
Cho thật tốt.
Chúng tôi cho rằng đây chính là nền tảng gốc.
Để chúng ta có thể sẵn sàng.
Ứng phó với những cái an ninh.
Những cái mối đe dọa.
An ninh từ bên ngoài hay là.
Từ bên trong nước chúng ta.
Nó xuất hiện.
Thì đấy là cái vấn đề mấu chốt.
Vấn đề thứ hai theo chúng tôi là.
Cần phải tăng cường.
Đầu tư nghiên cứu về.
Cái an ninh phi truyền thống nhiều hơn nữa.
Từ đó thì chúng ta mới có những cái.
Căn cứ để chúng ta nâng cao.
Cái nhận thức.
Về an ninh phi truyền thống.
Trước hết là cái đội ngũ lãnh đạo.
Các cấp của chúng ta.
Và sau nữa là.
Cho người dân của chúng ta. Để làm gì?
Để mọi người nhận diện được nó.
Và có một cái ý thức trong cái việc là.
Tham gia vào phòng chống.
Các cái nguy cơ đó.
Và cái việc này là phải của toàn bộ hệ thống chính trị.
Và của toàn dân.
Cái câu này không phải là sáo rỗng đâu.
Mà nó phải là thực tiễn.
Một cái điểm thứ ba nữa thì theo.
Là chúng ta cần phải.
Làm sao đó.
Để mà tập trung được.
Cái nhân lực.
Và vật lực.
Cho cái việc mà.
Ứng phó với các cái.
Nguy cơ an ninh phi truyền thống.
Cái này trong như tôi đã nói ở trên là.
Trong văn kiện.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Là chúng ta có ghi là.
Sẵn sàng ứng phó.
Với các cái nguy cơ.
Về an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Thế thì bây giờ muốn.
Sẵn sàng được.
Thì chúng ta phải có tiềm lực.
Phải có con người được đào tạo.
Được huấn luyện.
Về cái xử lý cái mối nguy cơ này.
Và phải có tiềm lực.
Kinh tế để chúng ta.
Mới có thể ứng phó được.
Và điểm cuối cùng nữa.
Là theo chúng tôi là Việt Nam không thể.
Tách rời với thế giới trong vấn đề này.
Chúng ta phải có một hợp tác sâu rộng với thế giới.
Về cả phương diện nghiên cứu.
Về an ninh phi truyền thống.
Và cả phương diện vật chất thực tế.
Để chúng ta ứng phó với nguy cơ này.
Và chúng ta cũng phải là đóng góp với thế giới.
Trong cái việc mà.
Để xử lý những cái mối đe dọa.
An ninh phi truyền thống.
Tôi hoàn toàn chia sẻ với ý kiến của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Ngọc.
Có thể nói là đó là những cái.
Đề xuất mang tầm chiến lược.
Và nếu mà được thực hiện tốt.
Chắc chắn nó sẽ tạo ra những sự chuyển động rất là mạnh mẽ.
Trong cả nhận thức và trong hành động. Tôi chỉ muốn bổ sung hai điểm.
Có lẽ đã đến lúc phải thành lập các cái thể chế.
Thể chế ở tầm quốc gia.
Cũng như ở mỗi các bộ, các chuyên ngành.
Để có được một cái sự nhận diện.
Và một cái sự thống nhất.
Và có phân công sâu.
Để mà xử lý đối với từng tình huống.
Đối với từng cái nhóm, từng cái loại.
Gọi là an ninh truyền thống, phi truyền thống này.
Trong đó nhất là các kịch bản.
Kịch bản chuyên ngành và kịch bản tổng thể quốc gia.
Các nước trên thế giới đã có những bộ an ninh nội địa.
Rồi nước Nga có bộ tình huống khủng hoảng.
Bộ tình trạng khẩn cấp, vân vân.
Có lẽ chúng ta cũng phải lập thêm những cái bộ mới kiểu như vậy.
Cái thứ hai nữa.
Là như đã nói lúc đầu.
Chúng tôi muốn nhấn mạnh thêm đó.
Là chúng ta phải giải quyết ba cái vấn đề.
Trong thời gian tới.
Một là xây dựng cái hệ giá trị chuẩn quốc gia.
Để nó đảm bảo một cái tiêu chí.
Vector đơn vị đo lường.
Các cái đúng sai, các cái nguy cơ.
Và những cái không phải là nguy cơ.
Để mà có được một cái sự đo lường chuẩn.
Tầm quốc gia.
Thứ hai nữa là xây dựng một cái cơ chế bảo vệ lợi ích quốc gia.
Và cơ chế này.
Nó phải nhận diện lợi ích quốc gia nó rất rộng.
Nó không phải chỉ là đất đai lãnh thổ.
Mà nó còn là một cái gọi là.
Cái gì đó nó xuyên biên giới.
Nó xuyên thời gian.
Xuyên không gian, xuyên lợi ích ngành.
Và cuối cùng là cơ chế cán bộ.
Một cơ chế cán bộ phải thực sự là nòng cốt cho tất cả các cơ chế trên.
Nếu chúng ta không có cơ chế tốt.
Thì tất cả các bộ phận lập ra đó.
Thì cũng sẽ vô ích.
Giống như Bác Hồ nói là cán bộ quyết định tất cả.
Và nếu cán bộ không tốt.
thì tất cả những người chúng ta lập ra nó chỉ là hình thức
Thậm chí có thể bị vô hiệu hóa.
Hoặc là trở thành hình thức hóa.
Thưa quý vị và các bạn.
Như chúng ta vừa nghe những phân tích của hai vị khách mời.
Những thách thức của an ninh phi truyền thống.
Tác động trực tiếp đến quốc phòng, an ninh của đất nước.
Với tính chất ngày càng phức tạp.
Và với phạm vi ngày càng rộng lớn.
Xuyên quốc gia, khu vực và toàn cầu.
Bên cạnh các giải pháp vừa được nêu ra.
Mỗi cá nhân và mỗi tổ chức.
Cũng cần phải nâng cao ý thức cùng chung tay.
Để ứng phó và khắc phục những thách thức đó.
Đã đến tham gia vào cuộc tọa đàm ngày hôm nay của chúng tôi.
Và xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong khung giờ này tuần sau.